Châu Phi vào Việt Nam vừa bị cơ quan chức năng phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào ngày 15 tháng 4, các cơ quan chức năng đã phát hiện và bắt giữ 36 kiện hàng.
Có trọng lượng khoảng 545 kg được gửi từ Ethiopia vào Việt Nam.
Kết quả giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an kết luận.
Loại lá này có thành phần cathinol, một chất ma túy cực mạnh.
Liên tiếp các ngày sau đó, từ ngày 23 tháng 5 đến ngày 28 tháng 6.
Ban chuyên án đã giả soát phát hiện các lô hàng được gửi đi từ các nước Mỹ.
Anh, Úc hoặc hàng hoàn nhập từ Singapore về Việt Nam.
Với nội dung khai báo là trà khô hoặc thảo mộc xấy khô.
Tất cả đều được Tri cục Hải quan chuyển phát nhanh lấy mẫu giám định.
Mọi kết quả đều cho thấy có thành phần cathinol và tính đến nay đã thu giữ được.
Tổng số 199 kiện hàng với tổng trọng lượng khoảng hơn 2,5 tấn.
Lực lượng chức năng vừa bắt giữ 5 đối tượng về hành vi sử dụng mạng máy tính.
Mạng internet, mạng viễn thông hoặc thiết bị số để chiếm.
Đoạt tài sản.
Năm đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Ngọc Văn Sĩ 18 tuổi, Trịnh Duy Hưng 20.
Tuổi, Trần Quang, 21 tuổi, Đỗ Thanh Sang và Trần Quang Long, 16 tuổi, đều ở Nam Phước.
Huyện Duy Xuyên, Quảng Nam.
Các đối tượng này lập ra hai website là triânquahot.com và vòngquayquý3.com.
Để lừa các nạn nhân trúng thưởng xe máy có giá trị lớn, sau đó cung cấp cho nạn nhân.
Mã nhận thưởng và yêu cầu nạn nhân nạp vào các tài khoản này từ 250.000 đồng.
Đến 1 triệu đồng.
Sau đó các đối tượng bán lại cho Trần Văn Thiên, là một chủ quán internet.
Tại Quảng Nam để đổi ra tiền mặt, với tỷ lệ nhận về là 80 đến 85% giá trị thẻ nạp.
Để quy đổi mã thẻ nạp sang tiền mặt, chủ quán internet này đã bán lại cho các đại lý.
Thu mua trên mạng, sau đó mượn tài khoản của người khác để chuyển tiền mặt đi rút.
Từ tháng 8 năm 2015 đến tháng 6 năm 2016, Trần Văn Thiên đã nhận mua lại các mã thẻ.
Với tổng trị giá gần 600 triệu đồng.
Ước tính, số nạn nhân bị lừa trúng thưởng lên đến hàng nghìn người.
Công an thành phố Thanh Hóa cho biết đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Tiến Trinh.
Ở số nhà 18/37 phố Hàn Mạc Tử, phường Trường Thi, thành phố Thanh Hóa.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là đối tượng nghiện ma túy có 4 tiền án về tội trộm cắp.
Để có tiền mua ma túy sử dụng, Trinh đã mang theo xà beng, kìm cộng lực.
Búa tạ để cắt khóa đột nhập vào các nhà dân để trộm cắp tài sản.
Chỉ tính từ đầu tháng 5 năm 2016 đến khi bị bắt.
Nguyễn Tiến Trinh đã gây ra gần 20 vụ trộm cắp kết sắt xe máy, TV và laptop.
Trên địa bàn thành phố Thanh Hóa, toàn bộ số tài sản trộm cắp được.
Trinh đã đem ra huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình tiêu thụ.
Hiện công an thành phố Thanh Hóa đã thu hồi được hai két sắt, 4 xe máy, 4 TV.
Năm máy tính xách tay và nhiều tài sản có giá trị khác.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ việc.
Truyền hình Công an Nhân dân đã đưa.
Về việc lực lượng công an các địa phương đã đấu tranh triệt phá nhiều vụ.
Và bắt giữ các đối tượng có hành vi trộm cắp, cướp giật tài sản của người khác.
Thủ đoạn của các đối tượng này là lợi dụng sơ hở của người dân.
Đột nhập vào nhà và người đi đường để ra tay thực hiện.
Và hiện nay thủ đoạn của các loại tội phạm này đã táo bạo hơn.
Gây thiệt hại về tài sản và khả năng gây nguy hiểm đến tính mạng cho nạn nhân.
Điển hình trong những ngày cuối tháng 6 vừa qua.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ cướp tài sản.
Hết sức manh động liều lĩnh.
Thủ đoạn của các đối tượng là thường sử dụng các loại mã tấu đột nhập vào nhà.
Sau đó khống chế nạn nhân để cướp tài sản.
Rạng sáng ngày 23 tháng 6, ông Nguyễn Văn Lộc, 50 tuổi, quê ở tỉnh Bình Thuận.
Là thợ hồ nằm ngủ trong căn nhà đang xây ở khu phố 4, phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa.
Thì bất ngờ bị hai thanh niên kề mã tấu vào cổ, khống chế.
Cướp một điện thoại và một xe máy rồi tẩu thoát. Tôi đang ngủ thì tôi có nghe cái tiếng động thì tôi mở mắt ra thì thấy hai đối tượng, thì một đối tượng là cầm một cây mã tấu rất là dài và khống chế bảo tôi là.
Sở dĩ các đối tượng đột nhập vào được bên trong là do căn nhà hiện đang xây dở.
Cánh cửa thiết kế với chiều rộng hơn 4 mét và chiều cao khoảng 2 mét.
Bên trên là khoảng trống, không có lưới bảo vệ.
Đây là nguyên nhân chính để các đối tượng leo vào được dễ dàng.
Còn đây là đối tượng Võ Văn Huy, 33 tuổi, ngụ tại ấp 1, xã Tân An, huyện Vĩnh Cửu.
Là đối tượng đã xông vào tiệm vàng Kim Châu Quốc Bảo.
Ở khu phố 5, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Đập vỡ tủ kính để cướp tài sản xảy ra vào đêm 28 tháng 6 vừa qua.
Em mới nghĩ quẩn thì trong khi nghĩ quẩn thì em có thấy khúc gỗ nằm trên mấy cái chỗ người ta bán nước uống đồ đó.
Em mới lấy khúc gỗ đó bỏ vô cái bịch và thấy bên tiệm vàng kia không có ai.
Em mới định lấy một hai chiếc nhẫn để cho vợ sanh.
Theo tường trình của chủ tiệm vàng Kim Châu Quốc Bảo.
Thời điểm xảy ra vụ cướp tiệm vàng, không có bảo vệ trông coi.
Nên đối tượng thấy vắng người đã xông vào.
Hòng cướp tài sản.
Tượng lạ mặt vô vào là cầm khúc gỗ đánh bữa vào tủ và định mà cướp vàng.
Cái tôi chạy ra tôi bắt được đối tượng lại.
Mà trong khi đó là đối tượng là có dùng một cái gỗ lại là nó có thể là chống trả lại tôi.
Rồi xong khi đó rồi cái là chống lại là tôi có là cớp cớp cớp.
Lên là thấy quần chúng với mấy anh đơm là bắt giữ đối tượng lại thôi.
Đây chỉ là hai vụ.
Cướp tài sản vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Biên Hòa cho thấy phương thức thủ đoạn của các đối tượng rất manh động, liều lĩnh.
Bọn chúng thường hoạt động gây án vào giữa lúc đêm khuya hoặc rạng sáng.
Quan sát những nhà có tài sản giá trị, người trông coi trong nhà ít, cửa ngõ không khóa cẩn thận là tìm cách đột nhập vào nhà để cướp tài sản.
Khi bị chủ nhà phát hiện, các đối tượng thường sử dụng hung khí mang theo, tấn công hoặc khống chế nạn nhân, thực hiện hành vi.
các đối tượng thường sử dụng hung khí mang theo tấn công hoặc khống chế nạn nhân thực hiện hành vi

Truy bắt và làm rõ được nhiều vụ đối tượng chiếm đoạt tài sản gây ra, đặc biệt là các cái vụ cướp tài sản mà đã xảy ra mới đây.
Qua các vụ việc trên thì mọi người dân cùng cần nêu cao tinh thần cảnh giác và nâng cao trách nhiệm, tích cực phát hiện, tố giác tội phạm.
Và phối hợp với lực lượng chức năng thực hiện các biện pháp phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Chị Hạnh có thấy là một lần nữa qua vụ việc này là khuyến cáo người dân cần phải hết sức cảnh giác trước thủ đoạn nguy hiểm táo bạo của loại tội phạm này.
Và đồng thời người dân phải phối hợp với lực lượng công an.
Trong việc đấu tranh tố giác tội phạm và cần chú ý cẩn thận hơn trong việc bảo vệ tài sản của mình để tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Ngoài trộm cướp, cướp giật, một vấn đề đang được người dân cũng như toàn xã hội quan tâm đó là vấn nạn ma túy.
Thực tế những người sa vào con đường sử dụng nghiện ma túy dẫn đến hậu quả là hủy hoại sức khỏe của chính mình.
Làm tổn hại đến gia đình, đồng thời gây ảnh hưởng xấu đến xã hội.
Vâng, và hành trình để những con người trót sa ngã vào vòng xoáy của ma túy muốn tìm lại chính mình thực sự rất gian nan.
Và đặt ra nhiều thử thách với chính bản thân mỗi người.
Tại Hà Nội trong thời gian qua đã thí điểm mô hình cai nghiện tự nguyện.
Sau 18 tháng, mô hình đã đi vào hoạt động. Số người đăng ký cai nghiện tự nguyện đã cao gấp 10 lần người cai nghiện bắt buộc.
Con số này đã cho thấy rất nhiều người đang khao khát đoạn tuyệt với ma túy được làm lại chính mình.
Dù đã có vợ con, nhưng người đàn ông này vẫn không tránh được sự cám dỗ của ma túy đá.
Đến khi sức khỏe bản thân suy sụp, gia đình đứng trước nguy cơ đổ vỡ.
Anh mới nhận ra ma túy đá đã cướp đi của anh tất cả.
Anh tìm đến con đường cai nghiện ma túy tự nguyện.
Một hành trình tưởng như rất dễ dàng nhưng lại đặt ra thử thách rất lớn với bản thân anh.
Muốn tránh xa con đường này ra và em cũng muốn làm lại con người, muốn để cho gia đình đỡ bớt lo phiền mình hơn.
Và muốn đi làm cải thiện tốt cái của mình hơn ạ.
Đã 5 năm sa ngã vào con đường nghiện ma túy.
Anh Phạm Minh Tuấn không nhớ đã cai nghiện bao nhiêu lần.
Lần nào anh cũng thất bại.
Đó cũng là lý do anh không dám lập gia đình dù đã gần 50 tuổi.
Khi biết thông tin về mô hình cai nghiện ma túy tự nguyện.
Một mình anh khăn gói tìm đến địa chỉ này với một quyết tâm rất lớn.
Chưa biết kết quả sau cai nghiện sẽ ra sao.
Nhưng với anh bây giờ, mỗi ngày sống trong môi trường này là một ngày sống có ý nghĩa nhất đối với anh.
Sau này thì tôi cũng không biết thế nào cả.
Nhưng mà trước mắt bây giờ hiện tôi đang ngồi đây được 3 tháng, tôi cảm thấy là rất là ổn, sức khỏe tốt rồi.
Sau đây thì về nhà tôi tự điều chỉnh bản thân mình thôi.
Chứ bây giờ mình không thể nói trước điều gì cả.
Tự mình sẽ điều chỉnh làm sao cuộc sống nó cân bằng.
Hình thức cai nghiện ma túy bắt buộc đặt ra vấn đề các trung tâm phải quản lý chặt chẽ học viên.
Thì với mô hình cai nghiện tự nguyện, quan niệm về người nghiện ma túy đã thay đổi.
Cán bộ tại trung tâm coi người nghiện ma túy là người bệnh.
Họ tự nguyện đến trung tâm để chữa bệnh, phục hồi sức khỏe.
Đây chính là những động lực rất lớn để người nghiện vượt qua rào cản, kỳ thị, phân biệt đối xử.
Chúng tôi vào đây là được các.
Sự giúp đỡ của ban giám đốc cũng như lãnh đạo cùng các thầy, toàn thể các thầy cô trong này.
Giúp chúng tôi có động viên chúng tôi, tư vấn cho chúng tôi biết rằng bây giờ chúng tôi là.
Không phải đi cai nghiện nữa mà là đi chữa bệnh.
Nên là chúng tôi có một cái sự an tâm tư tưởng.
Tôi vào đây nó gọi là trung tâm nhưng mà nó là cũng như là một cái bệnh viện thu nhỏ.
Các thầy các cô cũng như ban giám đốc, lãnh đạo của trung tâm là rất có sự quan tâm, rất nhiệt tình.
Lời ca tiếng hát đang cất lên từ chính trái tim những con người khao khát được làm lại cuộc đời.
Trên hành trình ấy, họ đang rất cần sự chia sẻ, động viên và những vòng tay nhân ái từ phía gia đình, bạn bè và cộng đồng xã hội.
Qua phóng sự trên cho thấy một mô hình hiệu quả đã đem lại niềm hy vọng và là một tín hiệu vui cho những người trót sa vào con đường ma túy.
Nhưng còn những người chưa thực sự tỉnh ngộ vẫn còn sa đà vào ma túy thì vụ việc sau đây cho thấy hậu quả tác hại từ việc sử dụng ma túy như thế nào.
Do thường xuyên sử dụng ma túy đá bị ảo giác, đối tượng Nguyễn Trung Kiên, trú huyện Hữu Lũng, Lạng Sơn đã châm lửa đốt nhà mẹ kế của mình.
Vào hồi 10 giờ ngày 5 tháng 7, người dân khu Phai Luông, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn phát hiện nhà bà Lưu Thị Thư khói bay nghi ngút, đã hô hoáng cùng nhau phá cửa dập đám cháy.
Nhận được tin báo, tổ công tác công an thành phố xuống địa bàn khám nghiệm hiện trường. Tại ngôi nhà có một phòng bị thiêu rụi toàn bộ đồ đạc, trong đó thu được một số dụng cụ như bình, ống hút để sử dụng ma túy đá.
Bước đầu điều tra xác định đối tượng Nguyễn Trung Kiên đã đốt nhà của bà Lưu Thị Thư, mẹ kế của Kiên.
Tại cơ quan điều tra, Kiên khai nhận do sử dụng ma túy đá bị ảo giác nên đã đốt nhà bà Thư.
Hoạt động ngầm này diễn ra khá phức tạp và xuất phát từ việc quản lý lỏng lẻo vật liệu nổ từ các cơ quan, doanh nghiệp được cấp.
ghi nhận sản xuất của các cơ quan doanh nghiệp được cấp phép
Của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Quảng Nam.
Tại các bãi vàng ở Quảng Nam, việc nổ mìn khai thác vàng trái phép vẫn diễn ra hàng ngày, hàng giờ.
Và tất nhiên, để phục vụ cho hoạt động khai thác vàng trái phép như thế này thì cần một lượng lớn vật liệu nổ.
Qua điều tra các vụ án mua bán trái phép vật liệu nổ gần đây của Công an Quảng Nam cho biết các đối tượng đã lợi dụng sơ hở của các cơ quan nhà nước.
Qua giấy phép của các đơn vị được cấp phép để tuồn vật liệu nổ ra ngoài.
Đặc biệt, để lợi dụng giấy phép để tuồn vật liệu nổ ra ngoài, các đối tượng đã khai khống nhiều thủ tục để qua mắt các cơ quan chức năng, để có số dư vật liệu nổ theo giấy phép, rồi từ đó tuồn ra bên ngoài.
Thì ở đây phải nói rằng tại sao các doanh nghiệp đó mà có thể có được cái lượng vật liệu nổ để bán ra ngoài được là do cái khâu quản lý về mặt nhà nước của chúng ta.
Nó còn có nhiều cái bất cập, còn nhiều cái sơ hở.
Tôi nói một điều, ví dụ như là để có một cái lượng vật liệu nổ thừa bán ra ngoài thì buộc anh cái hộ chiếu nổ mìn là những cái đơn vị đó phải hợp thức hóa.
Theo quy định, vật liệu nổ phải được bảo quản trong kho, được quản lý nghiêm ngặt.
Đối với việc vận chuyển vật liệu nổ cũng đảm bảo đúng quy định.
Tuy nhiên, nhiều doanh nghiệp vẫn phớt lờ các quy định này.
Dẫn đến tình trạng mất vật liệu nổ từ chính trong kho và vật liệu nổ được tuồn ra bên ngoài.
Theo Nghị định 39 của Thủ tướng Chính phủ thì vật liệu nổ chỉ được để ở trong kho thôi.
Mà muốn sử dụng nó thì xuất ra có phiếu xuất kho.
Sử dụng trong ngày hết thì thôi.
Mà nếu không hết thì phải nhập lại kho.
Nhưng mà ở đây tức là một số cái công ty thì vật liệu nổ là xuất ra.
Bỏ ra ngoài lán trại của công nhân sử dụng 5, 10 ngày, thậm chí có thể nửa tháng chứ không phải để ở trong kho này.
Vật liệu nổ công nghiệp là loại hàng hóa đặc thù được kinh doanh, sử dụng và quản lý theo một quy trình chặt chẽ.
Tuy nhiên, trong thực tế, việc quản lý loại hàng hóa này trên địa bàn tỉnh Quảng Nam vẫn còn nhiều bất cập sơ hở.
Nên đã tạo điều kiện cho các đối tượng lợi dụng để hoạt động phạm tội.
Việc bắt xử lý các đối tượng.
Mua bán trái phép vật liệu nổ chỉ là giải quyết phần ngọn của vấn đề.
Điều quan trọng là phải giải quyết lỗ hổng quản lý, chính từ các cơ quan có thẩm quyền liên quan và từ các doanh nghiệp.
Thời gian qua, thời tiết nắng nóng kéo dài đang khiến cho Quảng Ngãi rơi vào tình trạng khô hạn.
Chưa năm nào người dân ở nhiều địa phương tại Quảng Ngãi lại thiếu nước trầm trọng như hiện nay.
Trước tình hình hạn hán diễn biến phức tạp làm gia tăng nguy cơ xảy ra dịch bệnh.
Trên đàn gia súc gia cầm của địa phương.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã có đề nghị với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Về việc hỗ trợ hóa chất, vaccine phòng chống dịch bệnh trên gia súc gia cầm.
Cụ thể, tỉnh Quảng Ngãi đề nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn hỗ trợ cho Quảng Ngãi.
Lít hóa chất Bencoxit, 100.000 liều vaccine lở mồm long móng nhị tuyếp OA.
Liều vaccine dịch tả lợn.
Việc hỗ trợ số lượng vaccine hóa chất nói trên đối với tỉnh Quảng Ngãi.
Ở thời điểm này là hết sức cần thiết và cấp bách để địa phương phòng chống hiệu quả dịch bệnh.
Trên đàn gia súc gia cầm trong điều kiện thời tiết hạn hán có nguy cơ bùng phát dịch bệnh.
Góp phần bảo vệ đàn gia súc gia cầm cho nhân dân địa phương.
Đô la Mỹ là số tiền chính phủ Mỹ viện trợ cho vùng hạn hán và xâm nhập mặn ở Việt Nam.
Khoản viện trợ bổ sung này sẽ hỗ trợ các chương trình quan trọng nhằm đảm bảo cho hàng nghìn người dân.
Tại 22 địa phương ở đồng bằng sông Cửu Long.
Có thể trữ được nước và được tiếp cận với nguồn nước uống an toàn.
Hiện Cơ quan Phát triển Quốc tế Mỹ đã phối hợp với Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Cung cấp bình chứa nước, hệ thống lọc nước, viên lọc nước.
Đồng thời phổ biến cách thực hành vệ sinh tốt để ngăn ngừa lây lan dịch bệnh.
Kể từ năm 2000, Cơ quan Phát triển Quốc tế Mỹ đã cung cấp gần 12 triệu đô la Mỹ.
Hỗ trợ Việt Nam phòng chống, chuẩn bị sẵn sàng ứng phó và giảm nhẹ rủi ro thiên tai.
Có một nghề mà trời càng nắng to, người dân lại càng mừng.
Bởi đó là điều kiện thuận lợi để họ có được sản phẩm lao động.
Thế nhưng những năm trở lại đây, cái nghề khó nhọc đó đã không khiến họ có thể mưu sinh.
Những nhọc nhằn của nghề đã không được đáp lại khi giá cả của sản phẩm làm ra bị rớt xuống thảm hại.
Đó là câu chuyện của những người làm muối.
Công việc hàng ngày của những diêm dân.

Trời đứng bóng cũng là lúc họ phải đội nắng giữa cánh đồng muối như thế này.
Một ngày nếu nắng to, nhiệt độ từ 38 đến 40 độ, một người có thể làm ra từ 80 đến 100 kg muối.
Thế nhưng trị giá của hạt muối mang lại cho họ có lẽ còn mặn hơn cả muối.
muối vất vả từ đó đi khi mười hai giờ mười một giờ đó vất vả lắm nắng bốn mươi độ ngoài ra phơi nắng đấy
muối vất vả từ đó đi khi mười hai giờ đó vất vả lắm nắng bốn mươi độ ngoài ra phơi nắng đấy

Chào anh, anh cho biết là cái nghề làm muối này có vất vả không ạ?
Là muối vất vả lắm.
Một cân muối thì được bao nhiêu?
tám trăm thôi
tám trăm đồng à
Xã An Hòa, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Là nơi có cánh đồng muối lớn nhất tỉnh.
Hàng năm cung cấp sản lượng muối rất lớn.
Không chỉ cho địa phương.
Thế nhưng, giá muối xuống thấp những năm gần đây.
Đang khiến cho nhiều diêm dân bỏ nghề. Đi sớm về tối.
Cho nên là không có thu nhập mấy, cho nên là dân bỏ đi nhiều á, có đứa nít đó.
Đi cào muối đó.
Nên là khổ, được rửa hết đó, khổ lắm.
Khổ tởn như vậy.
Đồng muối rẻ nên không đủ ăn.
Không đủ ăn cho nên là vợ chồng bỏ đi.
Chồng đi một nơi, vợ đi một nơi.
Có khi con dâu đó đi mần cả năm mà không về.
Cho nên là nhiều khi hắn bỏ thấy nghề muối khổ quá đi.
Bỏ chồng đi đi đi mình thuê rồi bỏ luôn.
Nên bỏ con ở nhà ông bà ngoại nuôi.
Ông bà nội nuôi rứa đó.
Diêm dân tại nhiều địa phương.
Đã và đang quay lưng với nghề.
Chỉ vì giá muối rớt quá sâu.
Câu hỏi sau đây của một người chuyên thu mua muối cho bà con.
Như càng khắc sâu nỗi lòng của những người diêm dân.
Vốn bao đời sống bằng nghề làm muối.
100 thước ô bây giờ đầu tư khoảng cỡ 1,5 triệu.
Thì con được khoảng cỡ 7,5 triệu.
7,5 triệu thì chị cứ chia cho 12 tháng.
Bởi vì đã làm muối thì không đi đâu được.
Hôm nay trời mưa thì ngồi chơi.
Ngày mai nắng phải làm nên là không có.
Không thể làm được cái nghề gì khác được.
Chia ra đầu ngày thì ngày được mấy chục thì chị bảo.
Đời sống bây giờ làm sao mà ấy được.
Tại Quảng Ngãi, những ngày gần đây liên tiếp xảy ra.
Ba vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Khiến một người chết và bốn người bị thương nặng.
Khoảng 22 giờ tối ngày 5 tháng 7.
Ông Đặng Văn Chính ở xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ.
Điều khiển xe mô tô khi đến đoạn.
Quốc lộ 1A thuộc thôn Long Thành 1, xã Phổ Thạnh, do vượt ẩu chạy lấn sang phần đường xe cơ giới.
Nên đã tông trực diện vào xe mô tô do anh Phạm Xuân Mẫu điều khiển chạy hướng ngược lại.
Hậu quả ông Chính và anh Mẫu bị thương nặng.
Trước đó, tại đường tránh phía tây quốc lộ 1A thuộc thôn La Vân, xã Phổ Thạnh.
Hai thanh niên điều khiển xe máy tông vào giải hành lang đường bộ.
Vụ tai nạn làm một người tử vong và một người bị thương nặng.
Chiều ngày 6 tháng 7, tại ngã tư Giao Nhau thuộc thôn Đông Lỗ, xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn.
Xảy ra tai nạn giữa xe bồn chở xăng và xe taxi làm tài xế taxi bị thương nặng.
Còn tại Bình Phước, trên quốc lộ 14 đoạn qua ấp 2 xã Tiến Thành, thị xã Đồng Xoài.
Tỉnh Bình Phước đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe ô tô khiến hai người bị thương.
Vào thời điểm trên, chiếc xe ô tô bán tải loại 4 chỗ khi đi đến đoạn đường trên.
Do chạy với tốc độ cao.
Lại gặp trời mưa lớn nên tài xế đã không làm chủ được tốc độ, đâm thẳng vào đuôi xe ô tô tang lễ.
Do tài xế Phùng Hữu Trung điều khiển lưu thông cùng chiều phía trước.
Cú đâm quá mạnh đã khiến cho tài xế Trung mất lái, lao thẳng lên dải phân cách giữa đường.
Vụ tai nạn khiến cho cả hai tài xế của hai xe ô tô đều bị thương.
Và một trong hai người phải đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn thì lực lượng cảnh sát giao thông công an thị xã Đồng Xoài.
Tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Để điều tiết giao thông, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Thời gian qua, nút giao trên quốc lộ 1A, xã Hiệp Lợi, thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Đã trở thành điểm nóng về tai nạn giao thông với nhiều vụ việc thương tâm, cướp đi sinh mạng của nhiều người.
Trước tình hình trên, nhiều giải pháp để hạn chế tai nạn giao thông xảy ra tại nút này.
Đang được các ngành chức năng và người dân đặc biệt quan tâm.
Hai người chết trong hai vụ tai nạn giao thông chỉ cách nhau một tháng. Đáng nói hơn, cả hai vụ xảy ra cách nhau không xa. Người.
Người ta đi chợ về, đi chợ về mà như cái bắt đầu đi, nhưng mà ở dưới đi lên sao mà cứ dòm vô mép trong ruộng này không à, không có dòm mép lên. Mấy người ta kia người ta cũng kiểu như là người ta.
Dựng là hết trơn rồi, bả chạy lên là bả vướng ngay đầu xe người ta. Rồi còn cái ông kia dưới Sóc Trăng đi lên, là ông đường ông đó dưới Sóc Trăng đi lên.
Tới đó thì bắt đầu băng qua được qua dướng qua tới bên cái đầu vụi bên đây là cái chiếc xe Alex của ông nằm ngay đó là ông văng tuốt đằng này.
Hai vụ đó vụ nào cũng chết.
Còn mà văng mà vướng vô cái lòng xe đó là không chết là không biết bao nhiêu vụ nói nữa.
Từ khi nút giao được đưa vào sử dụng vào năm 2009 đến nay, đã cướp đi sinh mạng của 9 người trong 8 vụ tai nạn giao thông.
Riêng đầu năm 2016 đến nay đã xảy ra hai vụ làm chết hai người.
Dù nút giao đã được đầu tư hệ thống đèn chiếu sáng ban đêm và các biển báo chỉ dẫn.
Nhưng nguyên nhân của các vụ tai nạn là do nút giao phức tạp, quá nhiều đường cắt, tạo thành bẫy, gây lúng túng, nguy hiểm cho người và phương tiện khi lưu thông qua đây.
Cũng hơi lộng cộng mà cũng mấy chuyến là tôi đi lần đầu tiên thì thấy cũng không biết đường mà.
Mà đi, rồi cũng thấy đường ta đi là mình đi theo vậy.
Có thể thấy, ngoài kiến thức về giao thông của nhiều người dân vẫn còn hạn chế.
Thì ý thức không chấp hành luật của người tham gia giao thông khi qua nút giao cũng là một trong những nguyên nhân khiến tai nạn giao thông vẫn liên tiếp xảy ra trong thời gian vừa qua.
Xe nó không ai nhường ai hết.
Họ cứ yêu cầu miễn mà thấy được là họ cứ chạy ngang thôi.
Chứ không chờ đấy là qua được hay không, hay là cái người ta kia ta tham gia giao thông ta có đứng chờ mình hay không.
Mình đã tuyên truyền bằng nhiều biện pháp, tức là rồi lồng ghép vô cái diễn đàn công an lắng nghe, mình cũng có tuyên truyền.
Nếu mà tới giờ thì thấy rằng nó cũng chưa có giảm ở chỗ này.
Qua khảo sát thì dân.
Ở đó người ta rất là yêu cầu mình là làm thế nào để cải tạo cái nút giao thành cái vòng chiến.
Thì mình có làm cái tham mưu cho ban an toàn giao thông thị xã.
Làm cái tờ trình là đề nghị là.
Cái ban an toàn giao thông tỉnh kiến nghị với cục đường bộ 4 là cải tạo cái nút giao là thành cái vòng xuyến.
Giải pháp là vậy.
Tuy nhiên, để những giải pháp phát huy được hiệu quả thì không chỉ ở nỗ lực của ngành chức năng mà còn ở ý thức của người dân.
Có như thế mới đảm bảo được.
Sự an toàn về tính mạng và tài sản cho người tham gia giao thông.
Là số phương tiện đã bị Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC từ chối phục vụ trên các tuyến đường cao tốc do đơn vị này quản lý vì chở hàng quá tải trọng.